trong khi cài đặt phần mềm quét mã qr code tất cả khách hàng đều phải thực hiện khai báo y tế và được chủ cơ sở quét mã trước khi mua bán và sử dịch vụ tại đây
Cho các cơ sở các ủy ban nhân phường có thể khi có tình huống dịch xảy ra.
Có thể là trích xuất được dữ liệu đối với cái phục vụ cho vấn đề truy vết liên quan đến cái công tác phòng chống dịch ở địa phương.
Và rất là thuận lợi.
Với mục tiêu hướng đến chung sống an toàn với Covid 19.
Chính quyền địa phương cũng lồng ghép triển khai hỗ trợ những cơ sở kinh doanh nhỏ lẻ.
Xây dựng phương án phòng chống dịch cụ thể, phù hợp với điều kiện kinh doanh.
Ý thức và trách nhiệm của người dân vì thế cũng được nâng cao hơn. Chuyển sang các tin tức kinh tế khác. Giá xăng trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai, ngày 11 tháng 10 có khả năng tăng theo giá xăng thế giới. Theo các chuyên gia dự báo, giá xăng trong nước vào ngày mai sẽ tăng từ 8.
Do giá xăng thế giới những ngày qua có xu hướng tăng nên giá xăng trong nước ở phiên điều chỉnh giá ngày mai.
ngày mười một tháng mười cũng sẽ tăng theo giá xăng thế giới.
Theo dự đoán, ở kỳ điều hành ngày 11 tháng 10, nếu không tác động đến quỹ bình ổn giá.
Và giữ nguyên các loại thuế phí hiện nay, giá xăng E5 RON 92 có thể tăng 900 đến 1.100 đồng một lít.
Giá xăng RON 95 sẽ tăng 810 đến 1.000 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành gần nhất ngày 25 tháng 9, Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định tăng giá xăng dầu.
theo đó giá xăng e năm ron chín mươi hai
Ron 92 tăng 573 đồng một lít.
Hoạt động bán hàng qua mạng xã hội như Facebook, Zalo, YouTube đang phát triển rầm rộ ở Việt Nam.
Xu hướng làm giàu từ các kinh doanh online ngày càng phổ biến.
Song không ít người lại làm ngơ và trốn tránh nghĩa vụ nộp thuế.
Vậy cách nào để ngăn chặn thực trạng này?
Và sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên kinh tế và tiêu dùng.
Tháng 8 năm 2021, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Ninh Bình.
đã phát hiện một kho hàng hóa lớn.
Bao gồm hàng nghìn bộ quần áo, các loại thực phẩm chức năng.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và có hành vi trốn thuế khi kinh doanh qua mạng.
Được biết chủ của kho hàng này là Lê Thanh Bình, trú tại huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc kinh doanh qua mạng có hành vi trốn thuế.
Gây thất thu cho ngân sách của nhà nước trong thời gian vừa qua.
Ngăn chặn cái hành vi trốn thuế hoặc gian lận thuế.
Thì hiện giờ là nhà nước cũng cần phải có cái cơ chế là cái hành lang pháp.
Lý để khuyến cáo những người dân là nên tuyên truyền phổ biến cho người dân biết.
Để thực hiện cái việc đăng ký kinh doanh và tuân thủ hoạt động kê khai và nộp thuế theo quy định của pháp luật.
Cũng như là cái hoạt động kinh doanh, kể cả kinh doanh trực tuyến hay là kinh doanh thông thường.
Thì anh cũng phải tuân thủ những cái điều kiện về điều kiện kinh doanh như về chất lượng sản phẩm.
Rồi là về quảng bá sản phẩm là phải đúng sự thật, hoặc là an toàn chất lượng sản phẩm.
Theo quy định, người bán hàng online có nghĩa vụ nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập cá nhân.
Nếu có doanh thu lớn hơn 100 triệu đồng một năm.
Như vậy, các cá nhân nhận thu nhập từ tổ chức như Facebook, Google, YouTube.
Được xếp là cá nhân kinh doanh nộp thuế theo tỷ lệ 5% giá trị gia tăng và 2% thuế thu nhập cá nhân.
Hành vi không kê khai và không nộp thuế theo quy định được coi là hành vi trốn thuế, gian lận thuế.
Khi mà kinh doanh thì phải đăng ký và có nộp thuế.
Thì cái chuyện đấy rằng là cái cơ chế luật pháp nói chung và tất cả mọi người.
Cũng như các doanh nghiệp đều phải thực hiện.
Thì khi mà họ không làm được cái chuyện đấy rồi.
Thì có nghĩa rằng là cơ quan nhà nước cần phải can thiệp hoặc là giáo dục.
Hướng dẫn họ để họ bớt phạm pháp hoặc là có chế tài cụ thể để cho họ không dám trốn thuế.
Nghị định 126/2020 NDCP đã quy định các ngân hàng thương mại có trách nhiệm cung cấp thông tin giao dịch.
Qua tài khoản, số dư tài khoản, số liệu giao dịch theo đề nghị của thủ trưởng cơ quan quản lý thuế.
Để phục vụ cho mục đích thanh tra.
Kiểm tra, xác định nghĩa vụ thuế phải nộp.
Đồng thời thực hiện các biện pháp cưỡng chế.
Thi hành quyết định thi hành án.
Đồng thời thực hiện các biện pháp cưỡng chế.
Thi hành quyết định hành chính về quản lý thuế theo quy định của pháp luật về thuế.
Cái vấn đề quản lý thu thuế thương mại điện tử thì không chỉ có một mình cơ quan thuế quản lý được.
Và cơ quan thuế phải phối hợp với các cơ quan chức năng.
Ví dụ phải phối hợp với lại là Bộ Công Thương để biết được rằng là bao nhiêu cái người có thể kinh doanh.
Hoặc là đối với Bộ Thông tin Truyền thông để biết được nền tảng cái kỹ thuật trên đó.
Và thậm chí trong những trường hợp mà phát hiện ra những trường hợp là người ta có kinh doanh.
Mà người ta không kê khai nộp thuế thì lúc đó người ta sẽ xóa tất cả các dữ liệu đó.
Thì có khi phải phối hợp với Bộ Công an để phục hồi lại cái cơ sở dữ liệu mạng.
Để tìm ra được những cái giao dịch mà người ta đã trốn thuế.
Một nguyên tắc chấp hành thuế của các cá nhân, tổ chức là phải tự kê khai, tự nộp.
Và tự chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Mọi trường hợp cá nhân trốn thuế bằng cách này hay cách khác.
Cũng sẽ bị cơ quan thuế sẽ tìm ra dựa trên hồ sơ thanh toán, giao dịch trên thương mại điện tử.
Thưa quý vị, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp cùng lực lượng quản lý thị trường.
Vừa kiểm tra phát hiện một cửa hàng kinh doanh số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật và phân bón hết hạn sử dụng.
Tiến hành kiểm tra cửa hàng kinh doanh phân bón thuốc bảo vệ thực vật Đức An.
Tại huyện An Phú, tỉnh An Giang do ông Trần Văn An.
Làm chủ, tổ công tác phát hiện tại nơi trưng bày và trong kho cửa hàng.
Có chứa trên 12.180 chai gói thuốc trừ bệnh, thuốc trừ cỏ, thuốc trừ sâu và phân bón đã hết hạn sử dụng.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Và giao cho Tri cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang thụ lý để tiếp tục xác minh điều tra.
Hơn 6 tấn hàng hóa là tăng vật, phương tiện vi phạm hành chính vừa bị tịch thu.
Được Hội đồng tiêu hủy hàng hóa tịch thu tỉnh Đồng.
Nai năm 2021 thông qua quy trình tiêu hủy.
Theo đó có 199 mặt hàng hóa các loại trị giá gần 2 tỷ đồng.
Toàn bộ số hàng trên được lực lượng quản lý thị trường ở các địa bàn trên toàn tỉnh tịch thu.
Qua các đợt kiểm tra, trong đó hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ 120 mặt hàng.
Nhập lậu gần 50 mặt hàng và hàng giả là gần 30 mặt hàng.
Riêng hàng cấm vẫn chủ yếu là thuốc lá ngoại, đồ chơi bạo lực trẻ em như súng, dao.
Hàng giả nhãn hiệu nhiều nhất vẫn là phụ tùng Honda, bột giặt Omo.
Bột ngọt Ajinomoto, giày Adidas và phân bón.
Mặt hàng nhập lậu tiêu hủy đợt này nhiều nhất là các loại thực phẩm như trà sữa khô.
Mì gói, nước ép, bánh kẹo và các mặt hàng trang trí nội thất.
Phụ kiện điện thoại, máy lạnh đã qua sử dụng.
Trong những ngày mùng 6 đến mùng 8 tháng 10 vừa qua, khu vực tỉnh Quảng Ngãi đã có mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Mưa lớn kéo dài đã khiến cho 80 hectare hành tím của nhà nông huyện Lý Sơn.
Tỉnh Quảng Ngãi bị úng gốc, ngã rạp, héo úa.
Nhiều người điêu đứng vì mất trắng vụ hành năm nay.
Ở những cánh đồng nằm ở vị trí trũng thấp, chịu tác động của dòng chảy từ núi cao.
Khiến hành bị ngập úng và ngã đổ, nhiều nông dân đã nỗ lực ra đồng.
Cứu hành trong vụ mưa lớn nhưng bất lực. Bước đầu đã ghi nhận khoảng 80 hecta hành bị thiệt hại.
Vụ hành thu đông, nông dân Lý Sơn đầu tư khoảng 100 tỷ đồng.
Điện sản xuất 300 hectare.
Nếu mưa lớn tiếp tục kéo dài thì diện tích hành thiệt hại sẽ tiếp tục tăng cao.
Sáng nay ngày 10 tháng 10, bão số 7 có tên gọi Lion Rock đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 hai mươi km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Cũng trong sáng nay.
Trên vùng biển Thái Bình Dương có một cơn bão khác với tên gọi quốc tế là Kompasu đang hoạt động.
Và có khả năng đi vào Bắc Biển Đông trong những ngày tới.
Dự báo đây là một cơn bão mạnh.
Theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống thiên tai.
Các tỉnh đã tổ chức chẳng chống, gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Đã kiểm đến, hướng dẫn, đảm bảo an toàn 61.468 phương tiện. Trên.
8.639 lao động.
Từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày mười tháng mười.
Các tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng và ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Đã thu hoạch 443 trên 624.422 hectare lúa, hiện còn.
Mươi bốn hectare đã đến thời vụ thu hoạch.
Về tình hình hiện tại, theo ước tính ban đầu.
Tỉnh Quảng Nam có một người bị chết.
Một người chết do bị lũ cuốn trôi.
Hecta hoa màu bị ngập úng.
Hồi 5 giờ ngày chín tháng.
Một tàu có.
Chín lao động của Thái Bình bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m.
Làm một người chết, đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài các.
Ngoài bãi các tỉnh ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh.
Đã giả soát các phương án sơ tán, sẵn sàng sơ tán dân tình huống bão mạnh đổ bộ.
Đã giả soát các đối tượng trong diện f f một.
Để có phương án cách ly, sơ tán riêng.